An Dương, Hải Phòng. Tại cơ quan điều tra, Cường và Thăng đã khai nhận hành vi giết người của mình. Sau khi gây án, Cường và Thăng đã bỏ chạy, sau đó ném khẩu súng K54 gây án xuống ao cạnh đường liên huyện An Dương nối với quốc lộ 10. Lực lượng truy tìm đã thu được khẩu súng K54 mà đối tượng dùng gây án sát hại anh Trọng.